Sau 5 ngày xét xử và nghị án, chiều nay ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 12 bị cáo trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại Điều 222 khoản 3 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo, nguyên cán bộ lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội, gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc, chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện, 3 năm tù; Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, 2 năm tù; Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế.
Cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù. Ba bị cáo thuộc công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù. Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên các bị cáo khác có liên quan.